Tính đến thời điểm tối qua ngày 12 tháng 9, toàn huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai ghi nhận 198 ca mắc COVID-19.
Số ca đang điều trị là 18 ca và xuất viện là 175 ca.
Những ngày qua trên địa bàn huyện không ghi nhận ca mắc mới.
Bản đồ dịch bệnh COVID-19 đang từng bước từ màu cam, màu vàng chuyển dần qua màu xanh, màu an toàn của dịch bệnh.
Sau khi các ca nhiễm trong cộng đồng được truy vết, đưa đi cách ly và thực hiện thời gian phong tỏa theo quy định.
Các địa phương vùng xanh đang triển khai tốt các biện pháp phòng chống dịch như thành lập chốt cố định kiểm soát tại các ấp với các lực lượng công an, dân quân tự vệ.
Thành viên tổ covid cộng đồng luân phiên trực chốt kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào khu vực, nhất là người từ các địa phương khác đến.
Các địa phương vùng vàng, vùng cam cũng đã đề ra các biện pháp để chuyển sang vùng xanh.
Khi đủ điều kiện. Thì đến nay chúng tôi đã triển khai thực hiện trên địa bàn 4 ấp và lấy ý kiến.
Của nhân dân, của các ấp để cho nó cái tình hình thực tế tại địa phương thì chúng tôi sẽ áp dụng đạt hiệu quả là nhằm cái ngăn chặn các cái trường hợp là có vi phạm trên địa bàn xã, không để F0 là tái diễn trên địa bàn xã trong thời gian tới. Ban chỉ đạo của thị trấn cũng đã xây dựng cái kế hoạch để bảo vệ vùng xanh theo quy định.
Trong đó tập trung cái nội dung ngăn chặn không để cho dịch bệnh từ bên ngoài xâm nhập vào vùng xanh.
Cái thứ hai là củng cố lực lượng để đảm bảo cái an sinh xã hội, đảm bảo an ninh trật tự nhằm giữ vững cái vùng xanh của thị trấn cũng như là của toàn huyện nói chung.
Hiện nay huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai đã có 10 trên 13 xã.
Với 49 trên 74 ấp vùng xanh tại các xã Sông Nhạn, Xuân Mỹ, Xuân Bảo, Lâm San, Nhân Nghĩa, Thừa Đức. Ba xã vùng vàng gồm thị trấn Long Giao, Xuân Tây, Xuân Đường.
Một tuần trở lại đây, các xã vùng vàng thị trấn Long Giao, xã Xuân Tây không phát hiện ca nhiễm mới và chuẩn bị các điều kiện trở lại vùng xanh.
Hiện nay địa phương tiếp tục huy động sức mạnh tổng lực của cả hệ thống chính trị tham gia công tác phòng chống dịch.
Tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội, chấp hành đầy đủ các quy định về phòng chống dịch.
Đồng thời quyết tâm cao nhất giữ vững và chuyển địa bàn sang màu xanh, từng bước xanh hóa bản đồ covid mười chín.
Cho đến hiện giờ thì có thể nói huyện Cẩm Mỹ đã bóc tách được cái số lượng F0 ở trong cộng đồng, kiểm soát rất tốt cái tình hình.
Chúng tôi đã xác định được các nguồn lây chủ yếu để quản lý.
Về cơ bản thì đến giờ này thì.
Huyện Cẩm Mỹ đã các xã đã trở lại vùng xanh.
Chúng ta quản lý nghiêm ngặt cái vùng xanh thì hy vọng đến ngày 15 tháng 9 thì huyện Cẩm Mỹ sẽ trở lại cái trạng thái bình thường mới.
Hiện nay các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai nói chung và huyện Cẩm Mỹ nói riêng đang nỗ lực đưa địa phương trở lại trạng thái bình thường mới.
Do vậy mỗi người dân cần phải nâng cao ý thức chấp hành, thực hiện tốt các quy định phòng chống dịch.
Bảo vệ vùng xanh, vùng an toàn, vùng không dịch bệnh nơi mình sinh sống.